Vào khoảng 10 giờ 55 phút giờ Nhật Bản ngày 18 tháng 1, vệ tinh Micro Dragon của Việt Nam đã tách thành công khỏi tên lửa Epsilon số 4 của Nhật Bản.
Đi vào quỹ đạo, bắt đầu làm việc trong không gian.
Sau khi phóng một ngày, tính đến 10 giờ giờ Nhật Bản ngày 19 tháng 1, vệ tinh Micro Dragon đã có 3 lần liên lạc với trạm mặt đất.
Tại ISAT JAXA và trung tâm điều khiển tại Đại học Tokyo.
Ở những tín hiệu vệ tinh gửi về đầu tiên, các thiết bị trên vệ tinh hoạt động bình thường theo thiết kế.
Theo kế hoạch, vệ tinh sẽ đi vào trạng thái hoạt động ổn định trong khoảng từ 1 đến 2 tuần tới.
Micro Dragon là một sản phẩm nằm trong dự án Trung tâm Vũ trụ Việt Nam, dự án sử dụng nguồn vốn ODA ưu đãi của chính phủ Nhật Bản.
Điều phối bởi Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA và vốn đối ứng của Chính phủ Việt Nam.
Cụ thể, hợp phần đào tạo vệ tinh cơ bản thực hiện nhiệm vụ đào tạo 36 thạc sĩ công nghệ vũ trụ.
Và thực hành chế tạo thử nghiệm một vệ tinh micro khối lượng khoảng 50 kg tại một số trường đại học của Nhật Bản.